Lợi dụng tình trạng mất cân đối cung cầu của nguồn nội tạng.
Cũng như việc bệnh nhân không nắm rõ được quy trình khám chữa bệnh.
Một đường dây hoạt động mua bán thận tại một bệnh viện quốc tế ở Hà Nội.
Đã dụ dỗ dàn cảnh để lừa đảo người bệnh.
Tuy nhiên, đường dây gồm 4 đối tượng đã bị phòng cảnh sát hình sự.
Công an tp Hà Nội đấu tranh triệt phá, bước đầu tạm giữ hai đối tượng.
Hai đối tượng đang bị tạm giữ hình sự là Trương Minh Ngọc, 32 tuổi ở Phú Thọ.
Và Trần Tuấn Anh, 23 tuổi ở Thanh Hóa.
Cơ quan công an xác định Trương Minh Ngọc là đối tượng cầm đầu đường dây này.
Bước đầu cơ quan điều tra làm rõ, thông qua mạng xã hội.
Anh Dương Văn Thành, 29 tuổi, quê ở tỉnh Bắc Giang, biết Ngọc hoạt động môi giới.
Mua bán thận trên địa bàn Hà Nội nên nhờ Ngọc tìm giúp người bán thận để mua.
Anh Thành tin tưởng và ba lần đưa tiền theo yêu cầu của nhóm Ngọc.
Tổng cộng là gần 300 triệu đồng.
Nhưng sau đó anh Thành phát hiện mình không có tên trong danh sách phẫu thuật.
Còn các đối tượng thì cũng biến mất.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận.
Để lừa đảo, các đối tượng đã đưa số tiền, số điện thoại lên mạng xã hội.
Chào mời người có nhu cầu liên hệ.
Khi nhận được tiền, các đối tượng vờ dẫn bệnh nhân đến một bệnh viện quốc tế.
Ở Hà Nội khám rồi bố trí người đóng giả y tá của bệnh viện.
Để nói chuyện với nạn nhân nhằm tạo niềm tin.
Ngoài vụ lừa đảo bán thận cho anh Thành.
Các đối tượng còn môi giới mua bán thận cho khoảng 40 người khác.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.